Ngày hôm nay mùng 10 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với Sứ quán New Zealand tại Việt Nam.
Chính thức công bố quả chôm chôm của Việt Nam được phép xuất khẩu sang thị trường New Zealand.
Đây là tin vui, song cũng đặt ra không ít thách thức đối với khâu sản xuất để đáp ứng được những tiêu chuẩn khắt khe của thị trường này.
Sau xoài và thanh long thì chôm chôm là loại trái cây thứ ba của Việt Nam đã chính thức xuất khẩu sang thị trường New Zealand.
Để được xuất khẩu vào thị trường New Zealand, quả chôm chôm của Việt Nam phải đáp ứng nhiều yêu cầu khắt khe về tiêu chuẩn vườn trồng.
Đóng gói, ghi nhãn mác, kiểm dịch thực vật và chiếu xạ, bảo đảm truy xuất nguồn gốc xuất xứ sản phẩm.
Sự kiện này mở ra cơ hội hợp tác phát triển rất lớn trong lĩnh vực nông nghiệp giữa Việt Nam và New Zealand.
Quả chôm chôm được vào thị trường New Zealand cũng là khẳng định cái cơ hội và cái lợi thế của trái cây Việt Nam.
Đồng thời cũng là khẳng định cái chất lượng của trái.
Trái cây Việt Nam đã được cải thiện bởi vì chúng ta biết New Zealand là một cái thường rất là nghiêm ngặt, chặt chẽ trong kiểm dịch thực vật.
Và quả chôm chôm là quả thứ ba đã được vào thị trường New Zealand.
Thì đã khẳng định được chất lượng cũng như là cái vệ sinh an toàn thực phẩm của nông sản Việt Nam nói chung và trái cây nói riêng.
New Zealand là thị trường có những tiêu chuẩn khắt khe đối với việc nhập khẩu sản phẩm thực phẩm nói chung, bao gồm cả trái cây.
Chúng tôi có hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cũng như hệ thống bảo đảm chất lượng thực phẩm rất cao.
Cả những vấn đề kiểm soát rủi ro về dịch bệnh, sâu bệnh.
Vì thế, từ khâu chọn giống, đất đến các khâu xử lý sau thu hoạch phải bảo đảm các tiêu chuẩn nghiêm ngặt.
Nhưng tôi tin nông nghiệp Việt Nam với hệ thống khoa học phát triển có thể đáp ứng được những yêu cầu cao.
Tại Việt Nam, chôm chôm được trồng nhiều ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ.
Với diện tích khoảng 26 ha, năng suất bình quân 15 tấn một hectare, sản lượng năm 2017 đạt 341 tấn.
Đến nay, chôm chôm Việt Nam đã được xuất khẩu.
Đến các thị trường Hoa Kỳ, EU và Trung Quốc.
Riêng thị trường Hoa Kỳ trong 3 tháng đầu năm nay đã nhập 200 tấn chôm chôm Việt Nam.